Người dân cần tiền vay từ ngân hàng thì gặp phải vô số rào cản, giấy tờ hành chính.
Vay từ nguồn tín dụng đen thì rủi ro chờ sẵn.
Như vậy có thể thấy điều nổi lên chính là thiếu một khung pháp lý đủ chi tiết để giải quyết vấn đề tín dụng đen.
Trên đây chỉ là những ví dụ nhỏ trong vô số trường hợp vướng phải bẫy của tín dụng đen mà dẫn đến mất nhà cửa.
Theo đánh giá, những chiêu lừa của thủ phạm thường khá đơn giản.
Nắm được nhu cầu của người cần tiền gấp, lừa cho họ ký thật nhiều giấy tờ.
Trong đó có kẹp thêm giấy chuyển nhượng quyền sở hữu.
Mang giấy tờ đó đi thế chấp ngân hàng với số tiền gấp hàng chục lần.
Thế nhưng để xử lý bằng luật những trường hợp như trên lại vô cùng khó.
Bởi nhìn ở góc độ luật pháp, khi không chứng minh được hành vi lừa đảo hoặc cho vay nặng lãi.
Thì chẳng có căn cứ nào để xử lý đối tượng cho vay.
Quan trọng là hệ thống pháp luật thì nó tạo cho người ta cái cách hiểu mà không ai biết thế nào là vi phạm.
Không ai biết thế nào là đúng sai cả, trần lãi suất là như thế nào, thế nào là phạm tội.
Hình sự thế nào là vi phạm quy định cho vay lãi nặng.
Thì bản thân các luật sư, các chuyên gia, những nhà kinh tế còn tranh cãi nhau trong cái thời điểm này khác.
Rồi đến khi mà tòa xử thậm chí cũng lúng túng không biết phải áp dụng như thế nào.
Thì làm sao mà những người dân bình thường người ta biết rằng người ta đã tham gia vào cái giao dịch là hợp pháp hay là không hợp pháp.
Và đương nhiên những người mà người ta đã có ý đồ hợp pháp, người ta cho vay nặng lãi.
Thì người ta sẽ lợi dụng được cái sơ hở pháp luật đấy, người ta hoàn toàn lách được.
Chẳng hạn phải là vay 135% thì mới phạm tội.
Thế thì người ta cho vay 134 thì không bao giờ có thể quy kết người ta được.
Người ta có thể cho vay 200% nhưng người ta lại lãi nhập gốc vân vân.
Bằng một vài cái tiểu xảo rất là nhẹ nhàng thì hoàn toàn là không có ai làm gì được họ cả.
Thế thì đấy là cái lý do chính để nó diễn ra một cách là phổ biến tràn lan.
Nhưng mà rất khó xử lý khi mà bản thân pháp luật đã không rõ ràng rồi.
Còn nếu mà đã đụng vào những cái đối tượng ở bên ngoài xã hội.
Thì như anh cũng đã biết.
Rất là nhiều trường hợp đòi nợ thuê rồi là đâm chém đánh nhau.
Rồi ảnh hưởng đến an ninh trật tự vân vân.
Các thứ, thậm chí là nếu mà đều ảnh hưởng đến cả tư cách của mình nữa.
Cho xã hội đen cái thứ đến tận nhà rồi đến cơ quan để đòi nợ chẳng hạn thì nó rất là ảnh hưởng.
Nhưng mà thì thực ra tôi vẫn nghĩ là đây là cái thỏa thuận của hai bên.
Đã chấp nhận vay những cái đấy thì phải lường trước được cái hậu quả của mình phải chịu.
Tín dụng đen.
tiến dụng đen nhìn ở khía cạnh luật
Pháp hẳn nó không được tồn tại.
Thế nhưng trong bối cảnh hành lang pháp lý chưa chặt chẽ.
Thì thế giới ngầm vẫn còn tồn tại những luật lệ song phẳng.
Nhưng cũng đầy tàn nhẫn như thế.
Tôi, Phạm Thị Nga, hiện đang sống tại thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Trong thời gian qua, khu đất đằng sau trung tâm thương mại.
Ở thị trấn không biết ở đâu có con nghiện tụ tập thành.
Từng nhóm đến hút chích, kim tiêm vứt bừa bãi khắp nơi.
Nguy hiểm lắm.
Nhà nước nên có biện pháp nhằm quản lý nhóm người này.
Không để họ ở bên ngoài xã hội gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Người dân sinh sống trong khu vực này hiện đang rất bất an.
Bụi sẽ phải thu gom hàng tá đống kim tiêm.
Mỗi lần đi qua khu vực đó thì lại thấy rất nhiều đối tượng mặt mày đờ đẫn.
Gái sồn sột khiến ai cũng ái ngại.
Có khi vã thuốc họ ngồi bệt trích luôn.
Nhìn.
Kính mong các cơ quan có thẩm quyền.
Có những biện pháp nhằm quản lý nhóm người này.
Không để họ bên ngoài xã hội gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Tôi là Đoàn Khánh, đang sống tại thị trấn Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Phản ánh về vấn đề người dân chúng tôi đang rất bức xúc.
Về tình trạng thiếu ý thức xả rác bừa bãi của nhiều người đi du lịch.
Vào những ngày cuối tuần, các ngày lễ, Tết.
Có nhiều nhóm thanh niên đi xe máy.
Trong đó có nhiều xe phân khối lớn đổ xô về Tam Đảo du lịch.
Nhiều người đi xe máy rú ga ầm ĩ và xả rác bừa bãi.
Cuộc sống của nhân dân ở đây vì thế mà bị xáo trộn trong sinh hoạt hàng ngày.
Vì những du khách thiếu ý thức.
Những địa điểm qua đêm ưa thích của các dân phượt đều ngổn ngang rác.
Vì họ dựng lều, ăn uống rồi vứt rác bừa bãi một cách vô ý thức.
Ngoài ra, rừng Tam Đảo còn có nguy cơ cháy.
Do khách du lịch đốt lửa trại và không có ý thức dọn các tàn tro.
Chúng tôi kiến nghị chính quyền và các cơ quan chức năng các cấp.
Sớm vào cuộc, đưa ra các quy định bảo vệ môi trường cụ thể.
Phải xử phạt thật nặng những trường hợp xả rác bừa bãi như thế này.
Chương trình hộp thư truyền hình, kênh truyền hình nhân dân.
Xin trân trọng cảm ơn những ý kiến đóng góp.
Những phản ánh của đông đảo quý khán giả đã gửi về chương trình.
Những ý kiến thông qua đường dây nóng hộp thư truyền hình.
Sẽ được tìm hiểu và giải đáp trong các số hộp thư truyền hình tiếp theo.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân.
Rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành.
Các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội.
Để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình a nhân dân tv vn.
đường dây nóng tám trăm tám mươi tám bảy mươi một tám mươi tám chín mươi chín
xin nhắc lại số điện thoại đường dây nóng của chúng tôi tám trăm tám mươi tám bảy mươi một tám mươi tám chín mươi chín
đến đây chúng tôi sẽ gửi về địa chỉ
Chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.